Hậu quả của dịch bệnh, ô nhiễm môi trường, thiệt hại về kinh tế đang đặt ra thách thức cho các quốc gia phải sớm tìm kiếm giải pháp nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng đang diễn ra trên toàn cầu.
Trắng chuồng vì dịch tả lợn châu Phi khiến bà con nông dân điêu đứng.
Đợi chờ thuốc điều trị và vaccine phòng bệnh thì đến bao giờ mới dập tắt dịch bệnh, bà con mới yên tâm sản xuất?
Trong bối cảnh đó, sáng kiến áp dụng biện pháp.
Chăn nuôi sinh học đã mang lại hiệu quả tích cực.
Chúng tôi đã tìm được công nghệ vi sinh, cho nên giải quyết được vấn đề chăn nuôi. Và như vậy mà chăn nuôi quản lý tổng hợp theo sinh thái, theo nông, theo sinh học thì chắc chắn là sẽ không có bệnh dịch. Sử dụng chế phẩm sinh học kết hợp giữ gìn vệ sinh chuồng trại sạch sẽ, cho lợn ăn rau xanh tự trồng, uống nước sạch.
Cách làm này đã giúp cho hơn 2.500 trang trại chăn nuôi lợn.
Trên cả nước, kiểm soát được dịch bệnh và bảo vệ môi trường.
Câu chuyện từ dịch tả lợn châu Phi đã thức tỉnh cơ quan quản lý nhà nước và người dân phải luôn sẵn sàng chủ động ứng phó với những bất thường có thể xảy ra.
Nếu không đổi mới tư duy sản xuất thì không biết những hậu quả của dịch bệnh, ô nhiễm môi trường, thiệt hại kinh tế sẽ lan rộng đến mức nào.
Dịch bệnh thế kỷ, đặc biệt là các khủng hoảng lớn như là về biến đổi khí hậu.
Hoặc là như vấn đề vấn nạn rác thải nhựa.
Đại dương là những vấn đề mà đang đặt ra đối với cái mô hình kinh tế trước đây.
Có nhiều bài học và kinh nghiệm quốc tế, tuy nhiên cần được vận dụng và thích ứng với bối cảnh Việt Nam.
Phải cải cách các chương trình mục tiêu quốc gia, huy động nguồn lực kinh tế cho công cuộc thay đổi.
Các nhà lãnh đạo toàn cầu đã ý thức về việc xây dựng một nền kinh tế xanh, mở ra kỷ nguyên mới ứng dụng công nghệ để tái chế.
Chỉ có 1% rác thải ra môi trường.
Giảm thiểu những hậu quả về dịch bệnh ô nhiễm.
Ước tính đến năm 2030, nền kinh tế xanh sẽ giúp châu Âu đạt 600 tỷ USD và giải quyết được 850.000 việc làm trong một năm.
Còn tại Việt Nam, việc ứng dụng mô hình kinh tế xanh chưa thực sự phổ biến.
Mới đây, chính phủ vẫn còn đang cân nhắc về những giải pháp cho vấn đề này.
Tại hội nghị toàn quốc về phát triển bền vững vừa diễn ra, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu phải sớm ban hành nghị quyết về định hướng phát triển bền vững đến năm hai.
Trong đó sẽ xây dựng cơ chế chính sách tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các mô hình kinh tế mới, các sáng kiến ứng dụng khoa học công nghệ.
Nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu, dịch bệnh và tài nguyên đang dần cạn kiệt.
Sẽ có nhiều mô hình kinh tế xanh không xả thải ra môi trường được phổ biến trong cộng đồng.
Mô hình Liên minh tái chế bao bì Việt Nam xử lý nước thải tại khu công nghiệp ở Bắc Ninh được thiết kế theo vòng tròn khép kín, hạn chế tối đa xả thải ra môi trường.
Những mô hình này đang manh nha ở nhiều địa phương, chưa được phổ biến rộng rãi vì chưa có cơ chế chính sách lan tỏa.
Kinh tế tuần hoàn trong các thuật ngữ để đưa vào luật hóa và đưa vào các nghị quyết thì chúng ta có rất nhiều mô hình như vậy.
Nhưng chưa bao giờ chúng ta đi thẳng vào vấn đề đó là mô hình như thế nào, cơ chế thế nào, bước đi thế nào để kinh tế tuần hoàn.
Chúng tôi đề nghị là đưa chủ trương thúc đẩy kinh tế tuần hoàn vào nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và chúng tôi cũng đề nghị Quốc hội ban hành luật khuyến khích thúc đẩy phát triển kinh tế tuần hoàn ở nước ta.
Quốc hội và Chính phủ có chính sách khuyến khích các mô hình kinh tế tuần hoàn trong cộng đồng dân cư và trong doanh nghiệp.
Về tầm nhìn với sự phát triển bền vững của đất nước trong tương lai, nếu văn kiện Đại hội 11 đặt mục tiêu phát triển kinh tế là trung tâm.
Thì văn kiện Đại hội 12 đã tiếp cận toàn diện hơn. Dự thảo văn kiện đã chỉ ra mục tiêu trọng tâm cho giai đoạn hiện nay.
Là chúng ta tiếp cận toàn diện hơn để trở thành một cái định hướng trong quan điểm của Đảng đối với vấn đề phát triển bền vững trong cái điều kiện hiện nay càng phải đặt ra.
Đấy là phát triển kinh tế, xã hội, bảo vệ môi trường là trung tâm, như là một cái tư tưởng xuyên suốt.
Trước những vấn đề cấp bách đang đặt ra với tương lai đất nước, Thủ tướng đã giao trách nhiệm cho Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Các bộ ngành phối hợp khẩn trương trình chính phủ xem xét để sửa.
Ban hành nghị quyết về phát triển bền vững ngay trong tháng 10.
Giao các bộ ngành căn cứ chương trình hành động quốc gia và lộ trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững, xây dựng và ban hành các chỉ tiêu kế hoạch hành động cụ thể trong từng ngành, từng lĩnh vực.
Những chi tiêu này phải mang tính định lượng, đồng bộ với các ngành, các lĩnh vực khác, có biện pháp theo dõi, đánh giá, giám sát.
Phát triển bền vững trong sản xuất, an sinh cho người dân, lợi ích cho doanh nghiệp.
Không đánh đổi môi trường lấy lợi ích kinh tế, làm cho đất nước giàu mạnh, công bằng, dân chủ văn minh.
Mục tiêu phát triển bền vững mà Đảng và Nhà nước ta hướng tới là lợi ích chung của đất nước, cho tất cả mọi người, cho hạnh phúc của từng người.